gia đình tôi về đây năm hai nghìn mười hai lúc về thì cũng có trạm y tế cũng có trường học đáp ứng đầy đủ nhu cầu cho con em

Gia bảo vệ chủ quyền biên giới. Nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, được lên đây ổn định làm ăn, phát triển kinh tế, không còn đói nghèo như lúc ở địa phương cũ nữa. Cảm ơn Đảng và Nhà nước. Đến nay, màu xanh của những cánh đồng mía, bãi mì đang thay thế mảnh đất hoang vu, cằn cỗi.
Đang đổi thay từng ngày.
Tuyên bố cho hay, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã khẳng định ủng hộ thiết lập sự phối hợp thực chất giữa Nga và Mỹ.
Nhằm tiêu diệt tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và các nhóm khủng bố khác tại Syria.
Điện Kremlin cũng cho biết hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của việc khôi phục các mối quan hệ thương mại và kinh tế.
Ngoài ra, Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Nga Vladimir Putin cũng nhất trí thiết lập hợp tác kiểu đối tác.
Đối với những vấn đề toàn cầu như Ukraine, chương trình hạt nhân của Iran, căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên và cuộc xung đột Israel-Ả Rập.
Các quốc gia đầu tàu của Liên minh châu Âu EU, trong đó có Pháp, vừa bày tỏ lo ngại trước những quyết định.
Mà tân Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra ngay trong tuần làm việc đầu tiên.
Trong đó có những tuyên bố về châu Âu và tuyên bố về Brexit như là một hình mẫu cho các nước khác.
Bất cứ khi nào có những tuyên bố từ Tổng thống Mỹ về châu Âu và bất cứ khi nào ông Donald Trump nói về Brexit.
Như là một hình mẫu cho các nước khác, EU cần phải có những phản ứng cứng rắn.
Đề cập tới chủ nghĩa dân túy trỗi dậy tại Mỹ sau khi ông Trump nhậm chức Tổng thống Mỹ, nhà lãnh đạo Pháp nhấn mạnh.
Châu Âu cần có trách nhiệm trong việc bảo vệ các giá trị cho các thế hệ tương lai.
Không chỉ ở châu Âu mà còn ở nhiều quốc gia chủ chốt trên thế giới.
Nhà lãnh đạo Pháp kêu gọi EU khẳng định lập trường của mình và sau đó tham gia một cuộc đối thoại rõ ràng.
Với mục tiêu giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Trong khi đó, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn và Tổ chức Di cư Quốc tế vừa kêu gọi chính quyền của tân Tổng thống Mỹ.
Donald Trump tiếp tục cung cấp nơi cư trú cho người tị nạn buộc phải rời bỏ quê hương mình vì chiến tranh và khủng bố.
Đồng thời khẳng định tầm quan trọng của chương trình tái định cư của Mỹ.
Trong một tuyên bố chung, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn và Tổ chức Di cư Quốc tế nêu rõ.
Nhu cầu của người tị nạn và người di cư trên toàn thế giới chưa bao giờ cao hơn hiện tại.
Và các chương trình tái định cư của Mỹ là một trong những chương trình liên quan đến người tị nạn quan trọng nhất trên thế giới.
Hai cơ quan này cũng khẳng định cam kết tiếp tục hợp tác chặt chẽ với chính quyền Mỹ.
Hướng tới một mục tiêu chung là đảm bảo cho các chương trình tái định cư và di cư diễn ra an toàn.
Lời kêu gọi trên được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm 27 tháng 1.
Đã ký một sắc lệnh nhằm rà soát nghiêm ngặt người nhập cư vào Mỹ.
Theo đó, tạm dừng tiếp nhận người tị nạn đến Mỹ trong vòng 4 tháng và ngừng cấp thị thực trong vòng ít nhất 90 ngày.
Đối với công dân Syri và 6 quốc gia khác có số lượng người Hồi giáo chiếm đa số.
Bao gồm Iraq, Iran, Sudan, Libya, Somali và Yemen.
Theo tân Tổng thống Mỹ, động thái trên là nhằm bảo vệ người Mỹ khỏi các cuộc tấn công khủng bố.
Đồng thời nhấn mạnh, chính quyền mới của ông cần thêm thời gian để xây dựng thêm các quy trình kiểm tra nghiêm ngặt hơn.
Đối với người tị nạn, người di cư và khách du lịch.
Anh và Thổ Nhĩ Kỳ có kế hoạch ký kết một thỏa thuận thương mại tự do sau khi Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Đồng thời sẽ tăng cường hợp tác thương mại và quốc phòng.
Đây là một phần trong những kết quả.
Của chuyến thăm Ankara của Thủ tướng Anh Theresa May.
Phát biểu với báo giới sau cuộc hội đàm với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Thủ tướng Anh Theresa May cho biết hai bên đã nhất trí thành lập một nhóm làm việc chung.
Nhằm chuẩn bị cơ sở cho quan hệ thương mại giữa Anh và Thổ Nhĩ Kỳ sau khi Anh rời khỏi EU.
Anh và Thổ Nhĩ Kỳ cũng sẽ tăng cường hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng, giáo dục và trao đổi thông tin.
Cũng như trong cuộc chiến chống khủng bố.
Về phần mình, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết hai bên hướng tới mục tiêu tăng kim ngạch thương mại hàng năm.
Từ mức 15,6 tỷ đô la Mỹ hiện nay lên mức 20 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên đã thảo luận các biện pháp tăng cường hợp tác về công nghiệp quốc phòng.
Trao đổi về việc giải quyết cuộc khủng hoảng Syri và vấn đề đảo Síp.
Cùng ngày, bà Theresa May cũng đã gặp người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Trong đó hai bên ký kết một thỏa thuận trị giá hơn 125 triệu đô la Mỹ.
Nhằm phát triển dự án máy bay chiến đấu TFX của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Anh sau đó, ông Yildirim tuyên bố.
Anh và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ ký thỏa thuận thương mại tự do sau khi Anh chính thức rời khỏi EU.
Thủ tướng Anh thăm Thổ Nhĩ Kỳ trong bối cảnh hai nước đang tìm động lực mới.
Trong mối quan hệ song phương khi Anh rời khỏi EU.
Truyền thông Đức vừa đưa tin khoảng 40 quân nhân Thổ Nhĩ Kỳ phục vụ.
Tại các căn cứ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương trên lãnh thổ Đức.
Đã nộp đơn xin tị nạn chính trị tại nước này.
Một người phát ngôn Bộ Nội vụ Đức cho biết cơ quan này đã nhận được đơn xin tị nạn.
Của các sĩ quan Thổ Nhĩ Kỳ, song không cho biết số lượng chính xác.
Bộ Nội vụ và Cơ quan về người di cư và tị nạn Liên bang Đức cho biết.
Các đơn xin tị nạn này sẽ được xem xét theo luật pháp.
Các quan chức NATO chưa đưa ra bình luận gì về vấn đề này.
Tuy nhiên, tại một hội nghị hồi tháng 11 năm 2016, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Một số sĩ quan Thổ Nhĩ Kỳ trong lực lượng của tổ chức này tại châu Âu đã nộp đơn xin tị nạn.
Trước đó trong tháng 10, Thổ Nhĩ Kỳ được cho là đã sa thải hàng trăm quân nhân cấp cao.
Phục vụ NATO ở châu Âu và Mỹ sau cuộc đảo chính bất thành.
Thông tin về việc các sĩ quan Thổ Nhĩ Kỳ nộp đơn xin tị nạn tại Đức được đưa ra.
Trong bối cảnh Thủ tướng Đức Angela Merkel dự kiến có chuyến thăm chính thức.
Tới Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày 2 tháng 2 tới.
Quan hệ hai nước vốn căng thẳng với việc Đức lên án chiến dịch bắt giữ ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Kể từ sau cuộc đảo chính bất thành vừa qua.
Trong khi đó, Ankara cáo buộc Berlin cung cấp nơi ẩn náu cho các tay súng.
Thuộc những tổ chức bị Mỹ và Liên minh châu Âu liệt vào danh sách khủng bố.
Tuy nhiên, Berlin đã phủ nhận những cáo buộc này.
Một quan chức của phong trào Hồi giáo Hamas hiện kiểm soát dải Gaza vừa cho biết.
Giới chức Ai Cập đã mở cửa khẩu biên giới Rafah với dải Gaza của Palestine, đánh dấu lần đầu tiên mở cửa khẩu này kể từ đầu năm 2017 đến nay. Lần gần đây nhất cửa khẩu Rafah được Ai Cập mở là vào giữa tháng 12 năm 2016. Theo thông báo của Hamas, cửa khẩu nằm ở khu vực Bắc Sinai sẽ được mở cả hai chiều trong 4 ngày nhằm cho phép hàng trăm người Palestine qua lại. Hiện có gần 20.000 người Palestine.
đánh dấu lần đầu tiên mở cửa khẩu này kể từ đầu năm hai nghìn mười bảy đến nay
Do bị Israel phong tỏa từ năm 2006.
Kể từ tháng 10 năm 2014, chính quyền Ai Cập đã đóng cửa đường bộ duy nhất.
Giữa khu vực Bắc Sinai với dải Gaza do lo ngại an ninh và chỉ mở cửa khẩu này định kỳ.
Trong thời gian ngắn nhằm cho phép những người mang hộ chiếu nước ngoài.
Sinh viên Palestine và những người có nhu cầu khám chữa bệnh qua lại.
Thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.